Sở Y tế tỉnh Quảng Bình cho biết đã phối hợp với các đơn vị tiến hành đón và cách ly nhóm người vừa đi khảo sát hang động tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Trong đó có chuyên gia hang động người Anh đi cùng chuyến bay với bệnh nhân thứ 17 nhiễm COVID-19.
Sau khi xuống sân bay Nội Bài, ông đã tiếp tục bay vào Đồng Hới.
Đến Quảng Bình, ông Joshua di chuyển về nghỉ tại Trams Homestay, thị trấn Phong Nha, huyện Bố Trạch bằng xe của một người dân địa phương.
Từ ngày 5 tháng 3, ông Joshua cùng đoàn thám hiểm Hoàng gia Anh đi khám phá hang động tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đến chiều nay ngày 8 tháng 3 trở về trung tâm Phong Nha.
Ngay sau khi đoàn trở về, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Bình tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và cách ly 11 người trong đoàn đi cùng với chuyên gia hang động người Anh này.